Nhà khoa học ở Síp khẳng định sự tồn tại của chủng kết hợp giữa Delta và Omicron.
Nhưng các nhà nghiên cứu khác cho rằng phát hiện này chỉ là do sự nhiễm bẩn của phòng thí nghiệm.
Những ca mắc được phát hiện cho thấy một chủng gốc đã gặp áp lực tiến hóa.
Để đạt được những đột biến này, và đây không phải là kết quả của một sự kiện tái tổ hợp duy nhất.
Theo Leonidas Kostikis, giáo sư khoa học sinh học thuộc Đại học Síp.
Và giám đốc phòng thí nghiệm và virus học phân tử, cho biết.
Đã tìm thấy biến chủng lai mà ông tự gọi là Deltacron.
Số lượng nhiễm Deltacron ở bệnh nhân nhập viện cao hơn so với nhóm không nhập viện.
Vì thế, điều này loại trừ giả thiết phòng thí nghiệm nhiễm bẩn, ông Kostrikis nói.
Ngoài những mẫu vật này đã được giải trình tự gen nhiều lần tại hơn một quốc gia.
Ít nhất một trình tự từ Israel được đăng tải lên cơ sở dữ liệu toàn cầu.
Cho thấy rằng các đặc tính di chuyển của Deltacron.
Vị giáo sư nói.
Những phát hiện này đã bác bỏ toàn bộ các tuyên bố vô căn cứ cho rằng.
Deltacron là kết quả của lỗi kỹ thuật.
Ông Kostrikis nói trong email gửi tới Bloomberg.
Trong khi đó, Nick Loman, một giáo sư về gen.
Vi sinh vật thuộc Đại học Birmingham của Anh.
cho rằng delta crohn là kết quả của lỗi kỹ thuật

Khi có nhiều biến chủng của một mầm bệnh đang lưu hành trong cộng đồng.
Tuy một dạng tái tổ hợp giữa Delta và Omicron không phải điều quá ngạc nhiên.
Phát hiện từ ship nhiều khả năng được tạo ra.
Trong quá trình giải trình tự bộ gen virus, ông Lohmann nói.
Bộ trưởng Y tế của Síp, ông Michael Hadji Pantela.
Ngày 9 tháng 1 cho biết biến chủng mới không đáng lo ngại.
Và buổi họp báo sắp tới trong tuần này sẽ cung cấp thêm thông tin.
Philly News cho biết.
Chúng tôi đánh giá là vô cùng quan trọng, thậm chí mang tính bước ngoặt của cả thế giới.
Khi một nhóm nhà nghiên cứu ở Cộng hòa Síp đã phát hiện ra một chủng SARS-CoV-2.
Được cho là sở hữu đặc điểm của hai biến chủng Delta và Omicron.
Leondios Kostrikis, giáo sư khoa học sinh học tại Đại học Sheffield.
Đã phát hiện ra một chủng SARS-CoV-2 sở hữu đặc điểm di truyền của cả Delta.
Ông Kostrikis tạm gọi đây là Delta Cron.
Nhấn mạnh rằng chủng này có dấu hiệu di truyền giống của Omicron trong bộ gen của Delta.
Hiện thời, ông Kostrikis và đội ngũ đã phát hiện 25 ca bệnh mắc chủng này.
Hiện còn quá sớm để kết luận liệu chủng này có gây ra thêm nhiều ca bệnh.
Hoặc tác động của nó sẽ như thế nào.
Chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi trong tương lai xem liệu chủng này có khả năng gây bệnh.
Hay lây lan mạnh hơn hoặc chiếm ưu thế so với hai chủng Delta và Omicron hay không.
Ông Kostrikis trả lời Sigma TV vào hôm 7 tháng 1.
Ông dự đoán Omicron hiện vẫn có thể có khả năng áp đảo so với Delta Cron.
Các nhà khoa học tuần này đã gửi nghiên cứu của họ cho TISAS.
Một cơ sở dữ liệu quốc tế chuyên theo dõi các virus.
Delta Cron xuất hiện trong bối cảnh siêu biến chủng Omicron đang tiếp tục lây lan trên diện rộng.
Và đã áp đảo Delta ở một số khu vực trên thế giới.
Omicron được cho là có độc lực nhẹ hơn Delta.
Hiện nay giới chuyên gia nhấn mạnh hiện vẫn cần thêm dữ liệu để củng cố cho.
Giả thuyết này, đồng thời điều này cũng là lời cảnh báo cho các nước cần nâng cao cảnh giác.
Vì Omicron có thể gây nên những đợt bùng dịch COVID-19 quy mô lớn hơn cả trong thời gian tiếp theo.
Đừng biến hành vi chủ quan của mình thành món quà tử thần dành cho người khác.
Sau khi biến thể mới của virus SARS-CoV-2 có nguồn gốc từ Nam Phi xuất hiện gây nhiều quan ngại.
Các hãng dược phẩm hàng đầu thế giới đang khẩn trương đánh giá hiệu quả.
Của các vaccine phòng COVID-19 hiện có đối với biến thể nguy hiểm này.
Trong thông báo mới đây, AstraZeneca cho biết hãng hy vọng hỗn hợp kháng thể đơn dòng của hãng.
Sẽ vẫn hiệu quả với biến thể Omicron.
Hiện hãng đang thực hiện nghiên cứu tại Botswana và Ewatini nhằm thu thập dữ liệu hiệu quả.
Của vaccine với biến thể mới này.
AstraZeneca nhấn mạnh vaccine phòng COVID-19 của hãng đã cho thấy hiệu quả chống lại.
Tất cả biến thể đáng lo ngại VOC hiện nay của virus SARS-CoV-2 gây bệnh COVID-19.
AstraZeneca cho biết thêm.
Hãng đang thử nghiệm kháng thể đơn dòng AZD 7442 đối với biến thể Omicron.
Và hy vọng loại thuốc này sẽ duy trì được hiệu quả trong việc chống lại biến thể mới.
Trong khi đó, hai hãng dược Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức bày tỏ hy vọng.
Trong 2 tuần tới sẽ có nhiều dữ liệu hơn về biến thể mới này.
Omicron được Tổ chức Y tế Thế giới WHO xếp vào nhóm biến thể đáng quan ngại.
Để xác định mức độ hiệu quả của vaccine do hai hãng phối hợp bào chế.
Đối với biến thể mới.
Tuyên bố của Pfizer và BioNTech nêu rõ các chuyên gia đã ngay lập tức tìm hiểu.
Về biến thể mới và những dữ liệu mới sẽ cung cấp thêm thông tin.
Về việc liệu biến thể Omicron có khả năng né vaccine hay không.
Trong trường hợp biến thể này có thể lẫn tránh lá chắn miễn dịch cho vaccine tạo ra.
Hai hãng sẽ có những điều chỉnh phù hợp trong sản phẩm vaccine của mình.
Để ứng phó với kịch bản biến thể này lây lan trên toàn cầu.
Ngoài các hãng AstraZeneca, Pfizer và BioNTech, hãng Moderna Mỹ cũng cho biết.
Đang nỗ lực cải thiện liều vaccine tăng cường tập trung vào biến thể Omicron.
Thời gian thử nghiệm một liều tăng cường khác với liều lượng cao hơn so với liều hiện nay.
Ngoài ra, Moderna cũng đang nghiên cứu liều vaccine tăng cường khác có khả năng bảo vệ con người.
Trước các biến thể của virus SARS-CoV-2.
Trong khi đó, hãng dược Johnson Johnson cho biết đang theo dõi sát biến thể Omicron.
Và đánh giá hiệu quả của vaccine phòng COVID-19 của hãng với biến thể mới này.
Từ khi biến thể Omicron mới xuất hiện, các chuyên gia y tế Nam Phi cho biết.
Biến thể mới này có thể đã xuất hiện trên khắp cả nước.
Gây ra khoảng 90% ca nhiễm mới và đang lây lan nhanh trên người trẻ.
AP đưa tin, tốc độ lây nhiễm của biến thể này trên người trẻ ở Nam Phi.
Đang gây ra hồi chuông báo động với các chuyên gia y tế.
Dù số ca Covid do Omicron gây ra ở nước này vẫn tương đối thấp.
Bà Rudo Mathifa, trưởng khoa chăm sóc đặc biệt tại bệnh viện Baragwanath.
Ở Soweto, thành phố Johannesburg.
Nam Phi cho biết.
Chúng tôi nhận thấy sự thay đổi rõ rệt trong độ tuổi của bệnh nhân mắc COVID-19.
Những người ở độ tuổi 20 đến cuối 30 đang phải nhập viện với các triệu chứng.
Từ trung bình đến nặng.
Một số người cần được chăm sóc đặc biệt, khoảng 65% bệnh nhân trẻ không được tiêm chủng.
Và phần lớn số bệnh nhân còn lại chỉ mới tiêm một liều.
Bà cũng cho biết các bệnh viện công cần có sự chuẩn bị khẩn cấp.
Để có thể đối phó với một lượng lớn bệnh nhân cần được chăm sóc đặc biệt sắp tới.
Phi, ổ dịch nhỏ trong nhóm sinh viên đại học ở thủ đô Pretoria.
Đã lan ra thành hàng trăm rồi hàng ngàn ca nhiễm mới.
Ban đầu biến thể này chỉ có ở thủ đô, nhưng sau đó đã lây sang thành phố Johannesburg.
Gần đó và cũng là thành phố lớn nhất của Nam Phi.
Giới chức y tế Nam Phi cho biết, kết quả nghiên cứu làn sóng lây nhiễm hiện tại cho thấy.
Biến thể Omicron có thể có khả năng gây ra tới 90% ca bệnh mới.
Nghiên cứu ban đầu cũng cho thấy Omicron có hệ số lây nhiễm là 2.
Tức là mỗi người mắc bệnh có khả năng lây nhiễm cho hai người khác.